Tính đến sáng nay thì đã có 36 tỉnh, thành phố trên cả nước cho học sinh nghỉ học.
Và một thông tin từ Bộ Y tế cho biết sáng nay Việt Nam đã ghi nhận thêm một trường hợp dương tính.
Với chủng mới của virus corona, nâng số người nhiễm loại virus này ở Việt Nam lên tới 8 người.
Đây là nữ công dân Việt Nam quê ở Vĩnh Phúc trở về từ Vũ Hán, Trung Quốc.
Trên chuyến bay CZ 8315 của Southern China cùng đoàn với ba người đã được xác định dương tính.
Với virus corona trước đó.
Như vậy, tính đến sáng mùng 3 tháng 2, Việt Nam đã ghi nhận 8 người mắc virus corona.